Trong những lúc mà thiên tai, bão lũ gây ra nhiều đau thương và thiệt hại như thế này.
Chúng ta lại thấy tình cảm quân dân ngày càng bền chặt hơn.
Nhiều cán bộ chiến sĩ đã được điều động đến giúp bà con khắc phục hậu quả của thiên tai, sớm ổn định lại cuộc sống.
Cùng với các lực lượng triển khai đến các địa phương, sáng nay 4 tấn lương thực cũng đã được Bộ Tư lệnh Quân khu 4 vận chuyển khẩn cấp.
Để hỗ trợ người dân đang gặp khó khăn do mưa lũ tại huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Trước thiệt hại nặng nề về người và tài sản do cơn lũ lịch sử vừa gây ra trên địa bàn huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã quyết định hỗ trợ khẩn cấp 4 tấn lương thực bao gồm mì ăn liền và lương khô.
Cùng 200 triệu đồng tiền mặt giúp cấp ủy chính quyền huyện Quan Sơn hỗ trợ kịp thời cho người dân nơi đây.
Trong đó, đoàn công tác Bộ Tư lệnh Quân khu đã tới thăm trao tặng xã Nam Mèo 5 tạ lương khô, 1 tấn mì tôm.
Thăm tặng quà hai nạn nhân bị lũ cuốn trôi được cứu sống, hiện đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.